Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị vận tải tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm lái xe vi phạm liên quan đến nồng độ cồn và dùng chất ma túy.
Trong thời gian tới, thanh tra sở sẽ có kế hoạch tiến hành kiểm tra đột ngột.
Không thông báo trước ở cả bến xe hay trên các tuyến đường.
Từ đầu tháng 4 năm 2019 đến nay, đoàn kiểm tra liên ngành của Hà Nội đã liên tục kiểm tra hơn 770 xe tải và xe khách.
Với hơn 1 lái xe, trong đó phát hiện 7 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Đoàn kiểm tra đã bàn giao hồ sơ cho cơ quan công an xử lý và yêu cầu doanh nghiệp chấm dứt hợp đồng với lái xe vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Công an thành phố chỉ đạo công an các quận, huyện, thị xã.
Kịp thời hỗ trợ đoàn kiểm tra khi có các tình huống gây cản trở, gây dối và chống đối việc kiểm tra.